Lễ đón chính thức Chủ tịch Duma Quốc gia cùng đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác.
Về việc thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện giữa Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Duma Quốc gia Liên bang Nga.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo cho rằng việc trao đổi đoàn, đặc biệt là đoàn lãnh đạo cấp cao.
Đã được duy trì thường xuyên trên tất cả các kênh Đảng, Nhà nước.
Cũng như giữa địa phương, doanh nghiệp và tổ chức xã hội hai nước.
Hiện hai bên đang tích cực chuẩn bị cho năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam vào năm 2019 và năm 2020.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước về các nguyên tắc quan hệ hữu nghị Việt Nga.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đây là những sự kiện trọng đại đối với quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
Mới đây, Chính phủ Việt Nam đã phê duyệt báo cáo.
Tiền khả thi của dự án Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ Hạt nhân.
Đây là dự án hợp tác quy mô có ý nghĩa quan trọng với Việt Nam.
Hứa hẹn trở thành biểu tượng mới cho hợp tác giữa hai nước thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ hài lòng nhận thấy hợp tác trên các lĩnh vực.
Như quốc phòng, an ninh kỹ thuật quân sự, giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ.
Văn hóa, du lịch, cũng như địa phương giữa hai nước đều phát triển năng động, đạt nhiều kết quả tích cực.
Hợp tác nghị viện là một trong những trụ cột quan trọng trong quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Duma Quốc gia Nga và các nghị sĩ Nga luôn ủng hộ tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Trên tất cả các lĩnh vực. Tuy thuộc các đảng phái chính trị khác nhau, nhưng các đại biểu Duma Quốc gia Nga.
Đều dành những tình cảm hết sức tốt đẹp cho Việt Nam.
Việt Nam ủng hộ và đánh giá cao sáng kiến thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Về vấn đề này, hai nhà lãnh đạo đồng ý cho rằng ủy ban này sẽ được tổ chức họp hàng năm để bàn sâu hơn nữa các chương trình hợp tác.
Trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Volodin.
Cũng đã tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác về việc thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện.
Giữa Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Duma Quốc gia Liên bang Nga.
Tại buổi gặp gỡ báo chí diễn ra sau đó, Chủ tịch Quốc hội khẳng định đây chính là sự kiện nổi bật.
Trong chuyến thăm lần này của Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Volodin.
Quốc hội Việt Nam và Duma Quốc gia Nga đã ký thỏa thuận về việc thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện.
Giữa Việt Nam và Duma Quốc gia Nga.
Đây là lần đầu tiên mà Quốc hội Việt Nam thành lập một cơ chế hợp tác liên nghị viện.
Song phương với nghị viện của một quốc gia khác.
Điều này thể hiện mức độ tin cậy chính trị rất cao giữa lãnh đạo hai bên.
Và quyết tâm khẳng định mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Nghị viện giữa hai nước.
Với cái cơ chế hợp tác mới này, chúng tôi sẽ thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng.
Nhất là hợp tác nghị viện để thúc đẩy quan hệ hợp tác truyền thống của hai nước.
Lên một cái tầm cao mới.
Về phần mình, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Volodin nhấn mạnh.
Mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga là mối quan hệ chiến lược toàn diện.
Đặc biệt dựa trên tình hữu nghị, minh bạch giữa hai nước.
Đồng thời khẳng định việc thúc đẩy hợp tác giữa quốc hội hai nước.
Sẽ góp phần quan trọng tăng cường hợp tác Việt Nga trên các lĩnh vực.
Tôi nghĩ rằng hai quốc hội phải tích cực duy trì nhịp độ phát triển quan hệ.
Giữa hai nước mà chúng ta đang có.
Chúng ta cần phải tìm các phương thức mới để phối hợp với nhau.
Hôm nay, việc thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện là một minh chứng.
Sẽ còn rất nhiều hình thức khác giúp chúng ta có thể trao đổi ý kiến với nhau.
Đây là cơ sở rất tốt để thúc đẩy quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam và Liên bang Nga.